Ngày 22 tháng 3 vừa qua, các biện pháp tự vệ thương mại đã được Bộ Công Thương ban hành để ngăn chặn tình trạng thép giá rẻ từ Trung Quốc ồ ạt chiếm lĩnh thị trường nội địa.
Tuy nhiên, trong khi nhiều doanh nghiệp thép cho rằng đây là biện pháp hữu hiệu để bảo vệ ngành thép.
Thì các chuyên gia lại khẳng định biện pháp tự vệ thương mại không phải là giải pháp toàn diện để giải quyết rứt điểm những khó khăn ngành này gặp phải trong những năm qua.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong 2 tháng đầu năm 2016, lượng phôi thép và thép dài nhập khẩu vào Việt Nam tăng đột biến.
Riêng phôi thép tăng gấp hơn 2 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Trước tình hình này, bốn doanh nghiệp thép lớn trong nước là Công ty Cổ phần Gang thép Thái Nguyên, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thép miền Nam.
Công ty cổ phần thép Hòa Phát và Công ty cổ phần thép Việt Ý đã đồng loạt kiến nghị Thủ tướng Chính phủ áp dụng biện pháp tự vệ thương mại với thép nhập khẩu.
Từ kiến nghị đó, ngày 22 tháng 3.
Bộ Công Thương chính thức áp thuế tự vệ đối với các mặt hàng phôi thép và thép dài.
Điều này đã nhận được sự đồng tình của những doanh nghiệp sản xuất thép hàng đầu trong nước.
Chúng tôi cho rằng là đây là một biện pháp rất cần thiết để khắc phục cái tình trạng khó khăn hiện nay của cái ngành sản xuất thép trong nước.
Và làm hạn chế tiến tới là giảm bớt cái lượng thép nhập khẩu từ nước ngoài.
Với những cái biện pháp mà áp thuế.
Vệ tạm thời này thì nó làm cho cái mặt bằng giá của cái thị trường thép Việt Nam nó trở về cái giá trị thực.
Và nó giúp cho cái môi trường kinh doanh của các doanh nghiệp trong ngành thép nói chung và Tổng công ty thép Việt Nam nói riêng.
Được lành mạnh hóa trở lại và nó tạo ra một cái sự tin tưởng, sự yên tâm của các doanh nghiệp trong cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, theo ý kiến của nhiều chuyên gia kinh tế.
Việc áp dụng thuế tự vệ.
Chỉ là một giải pháp ngắn hạn.
Tôi cho rằng đây là một biện pháp rất là tối ưu trong ngắn hạn.
Để mà cạnh tranh với mặt hàng phôi thép từ nhập khẩu từ Trung Quốc.
Tuy nhiên về lâu dài thì đây không phải là một biện pháp mà hoàn toàn chúng ta có thể dựa vào nó được.
Vì sao là biện pháp khẩn cấp tạm thời và tổng thời gian áp dụng biện pháp tự vệ thương mại?
Ở đây nó chỉ có thể được 4 năm và có thể kéo dài tối đa.
Nhưng không quá.
6 năm và thời gian kế tiếp.
Thế thì theo tôi thì về lâu dài thì các doanh nghiệp sản xuất thép trong nước.
Phải có một cái chiến lược rất là tốt, rất là hiệu quả.
Để làm sao cạnh tranh với mặt hàng thép từ Trung Quốc.
Bên cạnh đó, một số chuyên gia kinh tế còn chỉ ra rằng.
Với việc Việt Nam ngày càng hội nhập sâu vào nền kinh tế thế giới.
Không chỉ có phôi thép và thép dài giá rẻ Trung Quốc.
mà cả thép cán thép chế tạo và thép sản xuất thép
Chế tạo chất lượng cao của Nga, Hàn Quốc.
Cũng là những mối đe dọa tiềm tàng đối với sự phát triển của ngành thép trong nước.
Và ngành này không thể trông chờ mãi vào sự trợ giúp của nhà nước.
Tôi nghĩ là cái việc mà kêu cứu của ngành thép.
Thì nó cũng là một cái thói quen của một cái ngành mà đã được bảo hộ và lâu dài.
Thì cái phản ứng của họ là như vậy khi họ khó khăn.
Thế nhưng bản chất của thế giới là thay đổi.
Bản chất của cạnh tranh là ngày càng khốc liệt hơn.
Thì họ phải có một cái sự chủ động.
Chứ không thể phụ thuộc mãi vào bảo hộ của nhà nước.
Bởi vì thực ra cái sự bảo hộ của nhà nước.
Không phải là nó đến từ một cái có sẵn.
Mà nhà nước chắc chắn phải hy sinh một nguồn lực của một cái ngành nào đó khác.
Để dành đền bù cho ngành thép.
Trên con đường hội nhập toàn cầu.
Luật chơi chung không cho phép nhà nước tiếp tục can thiệp quá sâu vào hoạt động kinh tế.
Để bảo vệ bất kỳ ngành nghề nào.
Với những thách thức đang gặp phải.
Hơn lúc nào hết, ngành thép nói chung và các doanh nghiệp thép nói riêng.
Cần phải thích ứng với kinh tế hội nhập.